Và trong chiều nay tại Hà Nội, Hội đồng bầu cử quốc gia đã tổ chức họp báo để công bố kết quả bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và danh sách những người trúng cử đại biểu Quốc hội.
Theo đó, trong cuộc bầu cử ngày 23 tháng 5, cử tri cả nước đã bầu đủ 500 đại biểu Quốc hội khóa 15.
Tuy nhiên, quá trình xem xét, xác nhận tư cách người trúng cử theo quy định của pháp luật.
Hội đồng bầu cử quốc gia đã quyết định không xác nhận tư cách của người trúng cử đại biểu Quốc hội khóa 15 vì không bảo đảm tiêu chuẩn đại biểu Quốc hội đối với một trường hợp tại đơn vị bầu cử số 1 thuộc tỉnh Bình Dương.
Do đó, Hội đồng bầu cử quốc gia xác định có 499 người trúng cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Trong số 499 người trúng cử đại biểu Quốc hội, có 194 đại biểu do các cơ quan tổ chức ở Trung ương giới thiệu.
ba trăm linh một người do các cơ quan tổ chức ở địa phương
trong số bốn trăm chín mươi chín người trúng cử đại biểu quốc hội giới thiệu và có bốn người tự ứng cử trúng cử
Có 14 đại biểu là người ngoài Đảng.
Tỷ lệ đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách cao nhất từ trước đến nay đạt 38,4%.
Đặc biệt, cũng lần đầu tiên trong các nhiệm kỳ Quốc hội, tỷ lệ đại biểu Quốc hội là phụ nữ đạt trên 30%.
Có được kết quả này chính là do sự đồng tâm hiệp lực, sự đoàn kết ủng hộ của toàn dân.
Ý thức trách nhiệm cao trong thực hiện quyền nghĩa vụ công dân.
Đại đoàn kết toàn dân tộc chính là cội nguồn sức mạnh nội sinh của dân tộc Việt Nam.
Bài học kinh nghiệm này được đúc rút qua lịch sử dân tộc và tiếp tục phát huy.
Tỏa sáng trong cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15, đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
cuộc bầu cử đại biểu quốc hội khóa mười năm và hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi sáu
Đã diễn ra trong không khí phấn khởi, dân chủ, bình đẳng, đúng pháp luật.
Tuyệt đối an toàn, tiết kiệm, thành công rất tốt đẹp với tỷ lệ cử tri đi bầu đạt 99,6.
Công tác nhân sự được thực hiện dân chủ, công khai, khoa học, đúng quy trình.
Vận động bầu cử tiến hành đúng luật, linh hoạt, sáng tạo, đảm bảo phòng chống dịch COVID-19.
Công tác kiểm tra giám sát, đảm bảo an ninh phòng chống dịch diễn ra an toàn.
Trong danh sách 499 người trúng cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Có 19 tướng lĩnh, sĩ quan công an đang công tác tại các cơ quan bộ, công an.
Các đơn vị địa phương và cơ quan thuộc Quốc hội.